Tối qua ngày 10 tháng 3, tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ, Hà Nội đã diễn ra đêm giao lưu văn hóa Việt Nhật và triển lãm hoa anh đào năm 2000.
Tham dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, cùng lãnh đạo các sở ban ngành và Đại sứ quán Nhật Bản.
Đây là năm thứ hai Hà Nội tổ chức lễ hội hoa anh đào.
Tại lễ hội, khán giả đã được chiêm ngưỡng vẻ đẹp đặc trưng về loài hoa của xứ sở Phù Tang với 20 cây và 10.000 cánh hoa anh đào quanh khu vực tượng đài Lý Thái Tổ.
Sự kiện này đã thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng thủ đô, đặc biệt là những bạn trẻ.
Cái lễ hội hoa anh đào này thì mình tham gia để hòa vào cái không khí của mọi người.
Và thông qua cái hoạt động này mình cũng muốn truyền tải cho học sinh thêm những cái kiến thức về.
Cái nền văn hóa của cái nước mặt trời mọc ở nước Nhật Bản.
Cảm giác của mình lúc này thì mình rất là vui.
Tôi đến cái hội chợ hoa anh đào này là lần đầu tiên.
Tôi thấy cũng khá là đông vui.
Cái không khí tổ chức náo nhiệt.
Và cái này thì cũng rất là cần thiết để cho người dân quảng bá cái hình ảnh của đất nước Nhật.
Rồi bản thân tôi làm du lịch.
Nên là cái này cũng rất là ấn tượng.
Để cho cái nét giao lưu, cái nét văn hóa của đất nước Nhật với cả Việt Nam.
Mình lần đầu tiên mình đến mình rất là tò mò.
Vì năm nay là mình thấy những cái thiết kế mẫu thời trang đang có họa tiết thêu.
Thì mình muốn đến xem để xem mình có cảm hứng gì để cho bộ sưu tập mới trong hè năm nay không.
So với lễ hội hoa anh đào năm hai nghìn.
Lễ hội năm nay được đánh giá là chuyên nghiệp hơn trong khâu tổ chức.
Cũng như chất lượng của các cây hoa.
Hoa anh đào năm nay thì so với năm ngoái thì đẹp hơn.
Đẹp hơn rất là nhiều.
Đẹp hơn cả về cái cách trang trí và cũng như là cái chất lượng hoa.
Và một cái nữa là cái thời tiết năm nay rất là ủng hộ.
Thế nên là hoa nó càng càng đẹp.
Về cái khâu tổ chức của năm ngoái so với năm nay thì là cũng vẫn đảm bảo được những cái yếu tố về mặt an ninh rất là tốt.
Và người dân sau một mùa lễ hội này, người dân tham gia với một cái ý thức cũng rất là tốt.
Nhiều bạn là đứng chụp hình cũng biết là đứng né hoa ra một chút để cho không đụng vào những cái cánh hoa mỏng manh rất là đẹp.
Mình thấy hoa anh đào này rất là đẹp và rất là tươi và có màu sắc rất là phong phú và tổ chức rất là hoành tráng.
Không chỉ được thưởng lãm vẻ đẹp của loài hoa anh đào trong đêm khai mạc.
Khán giả thủ đô còn được thưởng thức nhiều tiết mục văn hóa nghệ thuật truyền thống của hai nước.
Lần này thì chúng tôi có mấy cái hoạt động chính, vẫn là triển lãm trưng bày cây và hoa anh đào.
Giao lưu với một số cây.
Của cây hoa của Việt Nam và chúng tôi cũng tổ chức triển lãm ảnh về hoa anh đào.
Cũng như là một số ảnh về hoa của Việt Nam.
Bên cạnh đó thì hàng ngày là chúng tôi tổ chức biểu diễn một số các loại hình nghệ thuật quần chúng.
Ở khu vực vườn hoa Bát Giác.
Buổi triển lãm là cơ hội để người dân hai nước hiểu hơn về những nét văn hóa tinh túy.
Đồng thời, đây cũng là cơ hội để thắt chặt tình cảm hữu nghị giữa hai đất nước Việt Nhật.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 12 tháng 3 năm 2015.